Thưa quý vị, khu kinh tế Dung Quất của tỉnh Quảng Ngãi đang là điểm nóng của trật tự an toàn giao thông.
Rất nhiều sinh mạng đã bị các hung thần xe tải tước đi mạng sống và cũng rất là thương tâm.
Vâng, và trước thực trạng này, Công an tỉnh Quảng Ngãi đang triển khai nhiều biện pháp để có thể ổn định trật tự giao thông trên địa bàn.
Lập chốt kiểm soát giao thông, giám sát tốc độ và cân tải trọng để ngăn chặn các hung thần xe tải này.
Một ca tuần tra của cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Ngãi ở khu kinh tế Dung Quất.
Chiếc xe tải này được ra hiệu dừng lại để kiểm tra.
Đưa vào cân tải trọng thì xe chở quá tải hơn 40%.
Tài xế đưa ra nhiều lý do để không xuất trình giấy tờ xe, giấy phép lái xe.

khi các công ty xí nghiệp xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội xã hội
Ty, xí nghiệp bước vào giờ làm việc, tan ca và doanh nghiệp xuất hàng, nhập hàng thì mật độ xe tải lưu thông tăng đột biến.
Nơi đây chưa có đường dành riêng cho xe thô sơ, người đi bộ.
Đường hẹp, phương tiện lưu thông đông, một số doanh nghiệp vì lợi nhuận, khoán trắng cho tài xế xe, dẫn đến tình trạng phóng nhanh, vượt ẩu.
Dẫn đến tình trạng phóng nhanh, vượt ẩu để tăng chuyến, gây nhiều tai nạn giao thông thương tâm, người dân bất bình.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đang triển khai lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, lập chốt kiểm soát giao thông, tuần tra trên các tuyến đường để ổn định trật tự giao thông ở khu kinh tế Dung Quất.
Công an đồ đây là phải theo dõi mấy cái người này, xe giam nha, không có là nó thu rồi nó trả. Quá luôn. Cái sợ lắm.
Đơn vị chúng tôi là cũng đã thường xuyên đề xuất tham mưu cho các cấp các ngành, thứ nhất là trong cái khu vực khu kinh tế Dung Quất như thế này.
Thì cắm biển hạn chế tốc độ nhằm là coi như là cho lái xe chạy chậm và xử để là chúng tôi là coi như là sẽ triển khai.
Khi mà có biển cấm như thế nào thì chúng tôi sẽ triển khai lực lượng là bán tốc độ, ghi hình tốc độ và xử lý triệt để.
Các hành vi vi phạm nhất là tốc độ nhằm hạn chế tai nạn giao thông trên.
Cảnh sát giao thông duy trì thường xuyên tuần tra, kiểm soát ở khu kinh tế Dung Quất.
Phương tiện chạy quá tốc độ, tranh giành đường, vượt ẩu sẽ bị xử lý nghiêm, không có ngoại lệ.
Đảm bảo an toàn cho người dân sinh sống cũng như những người tham gia giao thông khác.